Và thoải mái. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay, Chủ nhật ngày 5 tháng 9. Và mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn đến với những tin tức cập nhật về tình hình dịch bệnh và diễn biến an ninh trật tự mới nhất.
Thành phố ghi nhận 40 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 29 ca tại khu vực cách ly, 10 ca tại khu vực phong tỏa.
Một ca tại cộng đồng là bệnh nhân nữ ở Tả Thanh Oai, Thanh Trì.
Liên quan đến 4 ca dương tính với SARS-CoV-2 tại Times City.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng.
Đã có văn bản đề nghị toàn bộ cư dân hiện đang sinh sống và làm việc.
Tại tất cả các căn hộ tòa nhà T1 khu đô thị Times City.
Tạm thời không ra khỏi nhà để phối hợp với cơ quan y tế, chính quyền.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian kể từ 22 h 30 phút ngày 4 tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.
Hà Nội đã hoàn thành việc lập 30 chốt cứng tại 30 cây cầu trên những địa bàn trọng điểm.
Nhằm hạn chế người dân di chuyển qua lại, đảm bảo tốt nhất tránh việc lây lan dịch bệnh.
Hiện các cầu được lập chốt cứng bao gồm Liên Mạc 2, cầu Phố Viên, cầu Noi.
Cầu khu công nghiệp Bộ Công an, Lại Yên, Hoài Đức, Hà Nội.
Đông La, Bích Hòa 2, trạm bơm Khe Tang, cầu Mỹ Hưng, cầu Đen, cầu Dương Hiền, Hoàng Xá 2.
Cầu Khánh Vân, cầu làng Phúc Am, Duyên Thái.
Hai vị trí trên đường gom cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, cầu Đại học Vân Canh, cầu cạnh cầu sông Đáy.
Cầu cạnh Hồ Câu sông Đáy, cầu Lại Dụ, Mai Lĩnh cũ, cầu Đồng Hoàng, cầu Xóm sông Cầu.
Cầu Sắt, Hoàng Xá 1, Đỗ Hà, cầu Văn Xá, cầu cạnh Coca Cola, phường Duyên Thái, huyện Thường Tín.
Lối lên cao tốc từ đường kênh Hồng Vân, cầu Kẹ qua kênh Hồng Vân, đê Hồng Vân.
Để người dân nắm bắt được thông tin và thực hiện tốt.
Chính quyền các địa phương đã xây dựng phương án tuyên truyền rộng rãi đến toàn bộ người dân.
Xuyên tạc công cuộc chống dịch của Việt Nam.
Kích động để chia rẽ người dân và chính quyền.
Chia rẽ nhân dân với lực lượng vũ trang.
Chỉ trong đầu tháng 7 năm 2021, trên các trang phản động đã có hơn 100 bài viết.
Xuyên tạc công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Trên mạng xã hội, con số này còn lớn hơn rất nhiều.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, đại dịch Covid-19 là chưa có trong tiền lệ.
Các quốc gia trên thế giới đang áp dụng mọi biện pháp có thể để hạn chế thấp nhất ảnh hưởng của dịch bệnh.
Tại Việt Nam, từ cuối tháng 4 năm 2021, cuộc chiến chống dịch COVID-19 đang bước vào giai đoạn khó khăn, thử thách chưa từng có.
Song hành với các lực lượng chống dịch khác được Đảng, Nhà nước giao nhiệm vụ, lực lượng vũ trang.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân đang nỗ lực ngày đêm để kiểm soát dịch bệnh.
Thế nhưng lợi dụng tình hình đất nước gặp khó khăn trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các thế lực thù địch.
Phản động, phần tử cơ hội chính trị lại liên tục tìm cách xuyên tạc, bôi nhọ.
Nhằm phá hoại những thành quả phòng chống dịch của đất nước, kích động chia rẽ người dân với lực lượng vũ trang nhân dân.
Trong khi cả nước đang căng mình chống dịch thì trên Internet cũng đã xuất hiện các đợt tấn công dồn dập của các thế lực thù địch.
Lợi dụng việc Bộ Quốc phòng, Bộ Công an triển khai một số đơn vị, lực lượng giúp dân phòng chống dịch.
Tổ chức khủng bố Việt Tân đã trơ chẽn xuyên tạc, kích động rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh đang áp dụng thiết quân luật hay Việt Nam dùng bạo lực để răn đe dân chống dịch?
Từ đây, Rise, một nhánh của tổ chức khủng bố Việt Tân và không ít phần tử phản động, bất mãn chính trị.
Liên tục đưa ra những câu hỏi, trả lời, bình luận mang tính chia rẽ lực lượng vũ trang với nhân dân.
Quyết định đưa lực lượng vũ trang vào thành phố Hồ Chí Minh để phối hợp cùng các lực lượng khác tham gia chống dịch.
Là quyết định vô cùng đúng đắn.
Một mặt là để nhằm nâng cao hơn nữa.
Việc chấp hành thực hiện giãn cách xã hội, góp phần khống chế được dịch bệnh.
Mặt khác là để ngăn ngừa những yếu tố bất ổn về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Và một sự thật không thể phủ nhận.
Đó là từ khi có sự vào cuộc của lực lượng vũ trang đã cho thấy rõ được hiệu quả của các biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Cũng như đã tạo được một điểm tựa tinh thần rất lớn đối với người dân tại thành phố mang tên Bác.
Để tăng mức độ ảnh hưởng, một số đối tượng phản động, chống đối trong và ngoài nước.
Như Hoàng Tứ Duy, Lê Văn Sơn, Phạm Minh Vũ.
Triệt để khai thác các tính năng bình luận, chia sẻ và phát trực tiếp để đăng tải, chia sẻ.
Lan truyền các thông tin, hình ảnh sai sự thật.
Xuyên tạc công tác phòng chống dịch, từ đó kích động, hướng lái dư luận, tạo dư luận tiêu cực.
Các đối tượng phản động chống đối với chính trị thường xuyên khai thác.
Cắt ghép các thông tin để đưa những thông tin sai sự thật về dịch bệnh Covid-19 ở Việt.
Và một số đối tượng chống đối cơ hội chính trị còn tạo dựng các cái video clip gian dựng để kích.
Động người dân biểu tình chống người thi hành công vụ gây rối an ninh trật tự ở vùng đang xảy ra dịch bệnh.
Thực tế cho thấy các cái cuộc cách mạng màu, cách mạng đường phố ở Trung Đông, Bắc Phi hay một số.
Cuộc biểu tình liên quan đến dịch bệnh Covid-19, các đối tượng phản động chống đối đã sử dụng mạng.
Xã hội để tuyên truyền.

Ngoài các tài khoản cá nhân trên mạng xã hội, hệ thống truyền thông phản động.
Những trang tin cực đoan thiếu thiện trí với Việt Nam cũng vào hùa đăng tải hàng loạt bài viết.
Với nội dung lên án, phỉ báng, phê phán cách thức, biện pháp phòng chống dịch của Việt Nam.
Vẫn với thủ đoạn cắt ghép hình ảnh, nói không thành có, lời lẽ kích động.
Các đối tượng này xuyên tạc rằng việc thực hiện siết chặt giãn cách ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và các địa phương có tình hình dịch phức tạp là biện pháp sai lầm, phi khoa học.
Chúng cho rằng nhà nước, chính quyền bỏ mặc dân, từ đó kêu gọi người dân bất tuân quy định giãn cách.
Với những phương thức thủ đoạn chống phá của các đối tượng phản động chống đối là hết sức nguy hiểm.
Chúng đã gây ra những cái hoang mang, cái sự hiểu lầm của nhân dân.
Sự hoài nghi và chủ trương chính sách phòng chống dịch của chính quyền các cấp.
Kích động sự phản kháng trước các quy định chống dịch.
Tạo cái hiệu ứng lan tỏa, gây mâu thuẫn nội bộ, chia rẽ khối đoàn kết dân tộc.
Tấn công làm suy giảm lòng tin của nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Lâu nay, việc chia rẽ nhân dân với quân đội, công an.
Luôn là thâm ý không đổi của các thế lực thù địch.
Phần tử cơ hội, bất mãn chính trị.
Ý đồ này càng rõ hơn trong lúc cả nước quyết liệt phòng chống dịch COVID-19.
Đối diện với virus COVID-19 đã khó khăn.
Chúng ta lại phải đối mặt với một loại virus không kém phần nguy hiểm.
Đó là virus thông tin xấu độc từ các đối tượng phản động.
Vâng thưa quý vị, không khó để nhận ra ý đồ của những kẻ đang lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp.
Hòng tuyên truyền phá hoại công cuộc phòng chống dịch.
Thông qua việc dựng lên những câu chuyện không có thật.
Các thế lực thù địch, đối tượng phản động âm mưu vẽ nên một bức tranh u ám về Việt Nam trong đại dịch.
Đồng thời kích động, gây hiểu lầm để chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Đặc biệt là chia rẽ lực lượng vũ trang với nhân dân.
Thế nhưng trái ngược với những lời lẽ tiêu cực.
Thực tế, ngay tại vùng tâm dịch lại cho thấy một bức tranh hoàn toàn khác.
Với kỷ luật thép và trái tim hồng, sự vào cuộc mạnh mẽ của lực lượng vũ trang.
Cùng đội ngũ thầy thuốc đã và đang nhận được sự ủng hộ, đồng lòng của nhân dân.
Với biến thể Delta, số ca dương tính với Covid liên tục tăng nhanh.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam là những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Áp lực giảm số ca mắc, hạn chế thấp nhất số người tử vong.
Giúp đỡ, hỗ trợ người dân và bảo đảm an ninh trật tự là thách thức không nhỏ của cả hệ thống chính trị.
Mệnh lệnh sống còn trong lúc này là phải sớm.
Khống chế được dịch bệnh.
Cùng với y tế, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã sớm cử lực lượng tham gia dập dịch.
Và triển khai nhiều biện pháp hỗ trợ người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an nhân dân đã vào cuộc sớm nhất, đồng bộ nhất.
Và hiệp đồng rất chặt chẽ, có hiệu quả với các đơn vị ở tuyến đầu.
Như là y tế, quân đội, các cái ban ngành đoàn thể.
Với một cái tinh thần là cách mạng.
Tiến công càng khó khăn thì cái chiến thắng càng mang đậm cái bản sắc của lực lượng công an nhân dân.
Đấy là vì nhân dân phục vụ.
Hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ công an thuộc các đơn vị.
Cùng hơn 1.500 học viên đã được chi viện cho các vùng tâm dịch.
Sự tham gia hỗ trợ của lực lượng y tế công an nhân dân cũng đã giúp giảm tải cho y tế địa phương.
Quan trọng hơn là kịp thời chấn.

Cứu chữa bệnh nhân.
Y tế công an cũng đảm nhận một cái nhiệm vụ cũng hết sức là đặc biệt.
Mà theo chúng tôi nghĩ là cũng không lực lượng y tế nào làm thay cho y tế công an được.
Đó là ngoài cái việc chăm sóc điều trị cho cán bộ chiến sĩ công an.
Chúng ta còn chăm sóc điều trị cho những người hiện nay.
Đang phải chấp hành những quyết định của các cơ quan tố tụng.

những túi nhu yếu phẩm được cán bộ chiến sĩ
Người dân yên tâm chống dịch, những túi nhu yếu phẩm được cán bộ chiến sĩ.
Trao trực tiếp cho từng gia đình.
Người có hoàn cảnh khó khăn, người già, trẻ em là những đối tượng được ưu tiên nhất.
Hơn ai hết, những người dân hiểu rằng chính quyền, lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Trong đó có công an, quân đội đang nỗ lực vì họ.
Bên phường 2 cũng chăm lo đời sống của những người ở đây.
Đại diện những khu nhà trọ em xin cảm ơn.
Khi mà thành phố đang giãn cách thì mọi người đều ở nhà chứ không có đi đâu.
Hoàn cảnh khó khăn thì tất cả mọi người đây ai cũng khó khăn cả.
Nhưng mà bây giờ có được bên công an bên phường 2 có cho được lãnh phần quà thì cũng chắc cũng bớt đi một phần nào.
Xin cảm ơn.
Việc lực lượng công an, quân đội đi chợ, vận chuyển, cấp phát lương thực giúp dân.
Cũng chính là trách nhiệm bổn phận thiêng liêng cao quý của lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam.
Điều này đã vừa góp phần bảo đảm thực hiện nghiêm minh giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid-19.
Vừa đảm bảo an sinh, an toàn cho người dân, không để người dân phải thiếu ăn, thiếu mặc.
Đi bất cứ đâu nhân dân cần, đến bất cứ nơi nào nhân dân gặp khó khăn.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, lực lượng quân đội, công an cũng luôn kề vai sát cánh với nhân dân, vượt qua mọi khó khăn trong đại dịch.
Công an ngoài cái việc chống dịch còn đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Để làm thế nào trong sạch địa bàn.
Để làm thế nào?
Cái cuộc sống bình an cho nhân dân.
Dịch bệnh không chừa bất kỳ quốc gia nào, chính thể nào, dù giàu hay nghèo đều phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Tinh thần gắn bó, đoàn kết quân dân trong những ngày qua đã dập tắt những âm mưu, thủ đoạn bịa đặt gây chia rẽ nhân dân với quân đội nhân dân, công an.

Xin được chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa làm rõ một đường dây mua bán tài liệu giấy tờ giả với quy mô lớn trên địa bàn tỉnh, làm rõ hai đối tượng có liên quan.
Từ công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Nam đã xác định được một đường dây mua bán làm giả giấy tờ cho hàng trăm người trên toàn quốc.
Làm rõ hai đối tượng liên quan chú tỉnh Nghệ An và Quảng Nam.
Tiến hành khám xét chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ 46 phôi giấy phép lái xe dạng thẻ nhựa.
Phôi căn cước công dân dạng thẻ nhựa, 11 căn cước công dân giả, 4 chứng minh thư giả, 7 giấy phép lái xe giả đã in thông tin.
Tem bảo mật các loại, các văn bằng chứng chỉ tốt nghiệp đại học, cao đẳng, trung cấp.
Một dấu để đóng nổi chứng minh nhân dân và nhiều phương tiện tài liệu khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục điều tra mở rộng.
Xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, dự lễ khai trương bệnh viện dã chiến 5G tại quận 6 thành phố Hồ Chí Minh sáng ngày 5 tháng 9.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam có bài phát.
Biểu đầy xúc động, ông mong mỏi lực lượng tuyến đầu tiếp tục cố gắng để bù lại cho các em học sinh một ngày hội đến trường đúng nghĩa.
Phát biểu trước y bác sĩ và tướng lĩnh quân đội tại Bệnh viện Dã chiến 5G, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhiều lần nghẹn lại.
Ông cho biết cảm xúc hôm nay rất đặc biệt vì đi khánh thành bệnh viện trong ngày khai giảng thường niên.
Hôm nay tôi ở đây không phải trong một không khí tưng bừng. Trong số các bác sĩ ngồi đây có những người cũng có con có cháu.
Mà lẽ ra hôm nay mình đã ở bên cạnh. Ở rất nhiều tỉnh, dù khai giảng nhưng trẻ em vẫn chưa thể đến trường.
Ông Vũ Đức Đam chia sẻ, lãnh đạo chính phủ truyền thông điệp cho lực lượng quân đội tuyến đầu phải cùng nhau làm sao cho dịch bệnh ở thành phố và khu vực lân cận sớm được kiểm soát.
Chúng ta phải tự hứa sẽ bù lại cho các em, các cháu một ngày hội đến trường thật đúng nghĩa.
Tôi mong rằng toàn xã hội bước qua hết những ràng buộc, cả về cơ chế hay trong suy nghĩ để.
Được dịch sớm nhất, đem lại cuộc sống bình thường mới cho người dân để trẻ em sớm được quay trở lại trường học, Phó Thủ tướng chia sẻ.
Được biết, Bệnh viện Dã chiến 5G vừa hoàn thiện có 500 giường điều trị bệnh nhân F nặng.
Được lãnh đạo chính phủ kỳ vọng sẽ góp phần đưa mục tiêu khống chế dịch bệnh trên toàn thành phố đạt đúng tiến độ.
Hôm nay là ngày khai giảng ngày 5 tháng 9, giữa cao điểm chống dịch, Thành phố Hồ Chí Minh đã làm lễ tựu trường năm học mới 2021-2022 trực tuyến.
Trên truyền hình với điểm cầu chính tại trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong.
Đặc biệt là ngành giáo dục thành phố đã dành một phút để mặc niệm những nạn nhân tử vong vì Covid-19 trong lễ khai giảng.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã đọc thư của Chủ tịch nước gửi các em học sinh và thầy cô giáo nhân ngày khai trường.
Trong đó thể hiện niềm tin và hy vọng của Chủ tịch nước đối với ngành giáo dục trong năm học mới.
Thay mặt lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Văn Mãi bày tỏ.
Dịch Covid-19 đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến các mặt của đời sống xã hội, trong đó có hoạt động giáo dục.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố mong các em luôn ý thức chăm sóc và bảo vệ bản thân theo nguyên tắc 5K.
Sau đó quan tâm giúp đỡ những người thân trong gia đình và bạn bè. Suy nghĩ và hành động tích cực của các em bây giờ.
Góp phần hình thành nên những công dân trẻ, những chủ nhân tương lai của thành phố.
Song song đó, phụ huynh và nhân dân thành phố góp phần chia sẻ từ việc phối hợp giáo viên.
Hướng dẫn học sinh hình thành thói quen học tập trên internet và hiến kế cho nhà trường.
Dịp này, trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương độc lập hạng ba.
Vì những thành tích xuất sắc trong công tác giáo dục và đào tạo.
Sau hồi trống khai giảng, Thành phố Hồ Chí Minh chính thức bắt đầu năm học mới bằng hình thức trực tuyến không gian mạng.
Qua phát thanh truyền hình.
Với sự chung tay đồng lòng của cả hệ thống giáo dục và sự hỗ trợ từ phía phụ huynh.
Ngành giáo dục thành phố sẽ đảm bảo để học sinh tiếp cận kiến thức một cách tốt nhất.
Dự kiến từ ngày 20 tháng 9, quận 7 sẽ ưu tiên cho hoạt động trở lại đối với loại hình kinh doanh.
Các mặt hàng thiết yếu và kinh doanh đường phố.
Và đây là thông tin có trong buổi làm việc của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên với quận 7.
Một trong hai quận huyện đầu tiên ở tp hcm tuyên bố là kiểm soát được dịch Covid-19.
Và bắt đầu bước vào giai đoạn thực hiện kế hoạch bình thường mới.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm khẳng định đây là một điểm sáng trong chiến lược chống dịch của Tp Hcm.
Quận 7 được chọn làm thí điểm và sẽ được thành phố hỗ trợ như bổ sung vaccine cao nhất có thể.
Thuốc điều trị, hệ thống y tế đã từng bước mở cửa nền kinh tế.
Quận 7 kiểm soát dịch bệnh theo ba tiêu chí, quản lý F trên địa bàn.
Tỷ lệ tiêm vaccine và đánh giá vùng nguy cơ, số F giảm dần qua từng giai đoạn.
Đến nay, hơn 99% người dân đã được tiêm mũi 1, khoảng 9,5% người dân đã tiêm mũi 2, hơn 4.000 người nước ngoài được tiêm.
Quận 7 hiện đã không còn các điểm phong tỏa y tế với tỷ lệ vùng xanh chiếm khoảng 60.
10 phường đều được chứng nhận kiểm soát được dịch, 10 tổ y tế cộng đồng phản ứng nhanh được thành lập.
Trạm y tế tại 10 phường, trong đó có 34 trạm y tế lưu động, đảm bảo chăm sóc F tại nhà.
Hiện quận 7 đã lập trung tâm nghiên cứu mô hình phát triển kinh tế xã hội giai đoạn bình thường mới.
Việc mở cửa trở lại sẽ thực hiện từng bước, từng ngành nghề theo lộ trình.
Dự kiến từ ngày 20 tháng 9 sẽ hoạt động trở lại đối với mặt hàng kinh doanh thiết yếu và kinh doanh đường phố.
Điều kiện để mở cửa là tiêm vaccine hai mũi, hoạt động theo phương thức ba tại chỗ, tuân thủ 5K.
Trong thời gian đầu, quận 7 hạn chế thời gian hoạt động từ 6 đến 18 giờ hàng ngày, khuyến khích bán hàng online.
Tại cuộc họp báo vừa diễn ra cách đây ít phút, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã bác bỏ một số thông tin sai sự thật.
Về việc thành phố quyết định bắt đầu sống chung với dịch Covid-19 và chuyển dần sang điều trị Covid-19 dịch vụ có thu phí.
Hiện nay, một số thông tin sai sự thật về công tác phòng chống dịch Covid-19 đang lan truyền trên mạng xã hội gây hoang mang dư luận.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp hcm đã bác bỏ nhiều thông tin không chính thống như việc bắt đầu thực hiện sống chung với dịch Covid-19.
Kể từ ngày 15 tháng 9. Mọi hoạt động sản xuất kinh doanh được hoạt động khi đảm bảo lộ trình phòng chống dịch.
Chuẩn hóa tiêm vaccine cho toàn bộ người dân, cấp chữ ký số cá nhân để thực hiện online và chuyển sang dịch vụ thu phí điều trị bệnh covid mười chín.
có thông tin việc quy định cụ thể kính mong bà con bình tĩnh
Đối với việc cấp giấy đi đường, nhiều ý kiến cho rằng việc các văn phòng luật sư không nằm trong diện cấp giấy đi đường là không thỏa đáng.
Công an thành phố cho biết đã chỉ đạo đến từng cơ quan điều tra cụ thể, trong đó quy định đối với từng trường hợp có yêu cầu thực hiện tố tụng.
Thì cơ quan có trách nhiệm phải báo cáo về ban giám đốc công an thành phố việc cấp giấy đi đường cho bị can, bị cáo và luật sư.
Bên cạnh đó, liên quan đến quy định mới về thời hạn của giấy đi đường.
Công an thành phố sẽ gia hạn kéo dài hiệu lực của giấy đi đường đã cấp.
Công an phố không đổi cái giấy đi đường để làm nó phiền phức cho cơ quan tổ chức mà đã được cấp.

Xin được chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự. Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân vụ cháy trên địa bàn khiến cho một người tử vong.
Trước đó, lúc 7 giờ 23 phút sáng ngày 5 tháng 9, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm nhận tin báo cháy nhà dân trên đường số 14A.
Phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân nên lập tức điều động lực lượng hiện trường để chữa cháy.
Không lâu sau ngọn lửa được dập tắt, cảnh sát giải cứu đưa được ba người ra ngoài.
Riêng người đàn ông chủ nhà tên Đạt bị thương nặng, được cảnh sát đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy nhưng không qua khỏi.
Qua ghi nhận lời khai, ông Đạt tự đốt giấy tờ tại tầng trệt tòa nhà.
Theo người dân, ông Đạt có biểu hiện tâm thần. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.
Lúc 2 giờ 30 phút sáng nay ngày 5 tháng 9, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An phát hiện một vụ vận chuyển thuốc lá lậu trái phép với thủ đoạn mới và hình thức hết sức tinh vi.
Quan sát bằng ống nhòm tầm nhiệt, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện có đối tượng biểu hiện nghi vấn ở phía Campuchia đối diện.
Tổ công tác chạy xuồng ra tiếp cận hiện trường.
Khi thấy xuồng của tổ công tác gần tới, hai đối tượng vội bỏ chạy về hướng Campuchia.
Và một đối tượng ở phía bờ Việt Nam lợi dụng đêm tối chạy trốn về hướng nội địa Việt Nam.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện một ống nước loại phi 200 có chứa 1.000 gói thuốc lá ngoại.
Các đối tượng buôn lậu cho thuốc lá vào ống nước trên, bịt hai đầu cột dây thừng vào.
Lợi dụng đêm tối, lục bình trên sông che khuất để kéo qua sông giao cho đối tượng phía Việt Nam nhằm hạn chế tối đa việc phát hiện.
Tổ công tác đã thu giữ số thuốc lá ngoại nói trên và đưa về đồn xử lý theo quy định.
Công an huyện Thanh Bình, Đồng Tháp vừa triệu tập Bùi Văn Quý, 39 tuổi, ngụ tại ấp Bình Hòa, xã Bình Thành.
Lên làm việc do có hành vi livestream trên Facebook xúc phạm lực lượng tuần tra và kiểm soát phòng chống dịch COVID.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 3 tháng 9, Bùi Văn Quy sử dụng tài khoản Facebook cá nhân tên Quy Quy Bùi Phát livestream trực tiếp.
Dùng lời lẽ thách thức và xúc phạm lực lượng phòng chống dịch Covid 19 xã Bình Thành.
Một tháng trước đó, Huy đang uống rượu.
Và nói chuyện với hai người ở phía sau vườn xoài thì bị đội tuần tra kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 xã Bình Thành phát hiện.
Mời làm việc do vi phạm quy định phòng chống dịch.
Do bức xúc chuyện cũ nên Quy có hành vi trên.
Làm việc với cơ quan công an, Bùi Văn Quy đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình, tháo gỡ thông tin và cam kết không tái phạm.
Vụ việc hiện được đội an ninh công an huyện Thanh Bình lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng tại Đồng Tháp, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, có một nhóm thanh thiếu niên tụ tập ăn nhậu ở nhà trọ trong thời gian đang giãn cách xã hội.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tang tại phòng số 7 do Ôn Hoàng Quân.
Sinh năm 1996, ngụ huyện Châu Phú, tỉnh An Giang thuê cùng với năm người khác đang ngồi nhậu trong phòng.
Cùng thời gian này, công an phường Mỹ Phú cũng nhận tin báo có hai người từ chỗ khác đến khu vực khóm Mỹ Thuận.
Phường Mỹ Phú không khai báo nên tiến hành kiểm tra và mời hai người trên về làm việc.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận là nhà người thân ở khóm Mỹ Thuận để ngủ qua đêm.
Hiện địa phương này đang có trường hợp dương tính với virus sars cov hai.
Lực lượng công an phối hợp cùng y tế phường Mỹ Phú tiến hành test nhanh Covid 19 cho 8 đối tượng trên.
Kết quả tất cả đều âm tính.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản 8 đối tượng trên vi phạm về phòng chống dịch Covid-19 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.